Công an phường Tân Chánh Hiệp, quận 12, tp Hcm đang lập hồ sơ làm rõ vụ dàn cảnh lấy trộm xe SH.
Tại cửa hàng Co-op Food trên địa bàn.
Theo ông Nguyễn Cảnh Đại, 65 tuổi, ngụ quận 12, trưa ngày 21 tháng 10.
Một nam thanh niên đến cửa hàng Co Food trên đường Đông Bắc, phường Tân Chánh Hiệp.
Tại đây, người này đưa 4.000 đồng nhờ ông Đại vào cửa hàng mua giúp chai nước suối.
Lúc này một thanh niên khác đến lấy trộm xe tay ga hiệu SH của khách bỏ phía ngoài.
Rồi cả hai bỏ chạy.
Chủ nhân của chiếc sh trên cho biết mới mua xe hơn 60 triệu đồng.
Trong cốp xe còn có nhiều giấy tờ tùy thân.
Toàn bộ vụ việc đã được camera an ninh tại cửa hàng ghi lại.
Tiếp nhận thông tin ngày 23 tháng 10, công an phường Tân Chánh Hiệp đã lập hồ sơ.
Trích xuất camera và lấy lời khai những người liên quan để làm rõ.